Còn vào lúc 2 giờ 11 phút sáng ngày hôm nay đã xảy ra cháy tại kho chứa hàng thuộc công ty cổ phần dịch vụ cảng biển Quy Nhơn thuộc phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nhận được tin báo, hơn 100 cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng 17 xe chữa cháy đã đến hiện trường.
Đến khoảng 3 giờ 20 phút đám cháy được khống chế và đến 8 giờ thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi, trong đó có hàng chục xe điện bị cháy và hư hỏng nặng.
Hiện thiệt hại đang được thống kê, các cơ quan chức năng đang phối hợp để tiến hành làm rõ nguyên nhân vụ cháy.